Nghề nuôi lươn từ lâu đã là hướng phát triển kinh tế hộ gia đình.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao tại tỉnh Hậu Giang.
Những năm qua, người nuôi lươn ở đây đã áp dụng thành công một cách nuôi mới đem lại hiệu quả cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Vị Thanh.
Những chiếc can như thế này thường dùng để đựng nước, cũng có khi bị bỏ không.
Thế nhưng với ông Bùi Tấn Thịnh ở phường 4 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Thì đây là công cụ hái ra tiền từ nhiều năm nay.
Một chiếc can thì có khoảng 50 lỗ tròn được khoét và 8 thanh tre được xuyên ngang.
Điều đặc biệt là chỉ với chi phí 30.000 đồng, người nuôi lươn đã có những lồng nuôi hết sức thuận tiện.
Và có thể di chuyển bất cứ lúc nào.
Nếu nuôi lươn trong các bể được xây dựng bằng xi măng, lươn có thể bị trầy xước.
Còn lươn nuôi trong can thì sẽ không xảy ra tình trạng đó.
Với mô hình nuôi lươn trong can này.
Còn cho hay có thể tiết kiệm từ 3 đến 5% chi phí thức ăn cho lươn trong một lần thu hoạch.
Đồng thời giúp ông có thể theo dõi trực tiếp sức khỏe của lươn qua lượng thức ăn dư thừa trong túi.
Nuôi lươn trong can thì nó nhẹ chi phí.
Nhẹ chi phí mà nó ai làm cũng được, nghèo làm được.
Mà tôi chủ yếu làm được đây để phổ biến, để đưa cái mô hình này đến với người dân để xóa đói giảm nghèo.
Chính cách nuôi mới này mà trong 3 vụ nuôi liên tiếp.
Ông Bùi Tấn Thịnh đã thành công, không còn tình trạng lươn bị bệnh mà lươn phát triển rất đều, năng suất cao.
Chỉ tính vụ gần đây nhất có 24 chiếc can nhựa.
Ông Thịnh cho thu hoạch trên 300 kg lươn thương phẩm sau gần 8 tháng chăm sóc nuôi dưỡng.
Mô hình này thì nó dễ thực hiện, chi phí thấp và có cái hiệu quả kinh tế cao.
Đặc biệt là chúng ta có thể nuôi thành nhiều cái can chứa nhỏ.
Thì khi mà cái giá lương trên thị trường cao.
Thì chúng ta có thể thu hoạch từ từ, chúng ta hạn chế việc phụ thuộc vào thị trường.
Chiếc can nhựa này hứa hẹn sẽ đem về cho ông Thịnh hàng chục triệu đồng tiền lãi.
Quan trọng hơn, lão nông này đã làm cho sáng kiến của mình có khả năng ứng dụng cao.
Mang lại hiệu quả kinh tế tốt hơn cho người nuôi lươn, góp phần thiết thực trong công tác giảm nghèo.